Thưa quý vị, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 9 giờ sáng nay,
Mưa lũ những ngày qua đã làm 8 người chết và mất tích, thiệt hại tài sản là rất lớn.
Cụ thể tại tỉnh Hòa Bình, một người chết do lũ cuốn trôi tại Suối Bưng.
Tỉnh Sơn La có 3 người chết và mất tích tại bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phù Yên.
Tại tỉnh Thanh Hóa, hai người chết, một người mất tích đều do bị lũ cuốn trôi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, ông Trần Khương Tiền sinh năm 1964.
Trú tại thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong bị sét đánh khi đang đánh bắt cá trên biển.
Mưa lũ 3 ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho các tỉnh, nặng nề nhất là tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong đó tại tỉnh Nghệ An, 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Hiện còn 145 ngôi nhà ở thị xã Thái Hòa, huyện Quỳ Hợp vẫn ngập nước.
Gần 1.000 nhà ở huyện Kỳ Sơn vẫn bị cô lập do ngầm tràn bị ngập.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Nghệ An.
Hiện ngành giao thông vận tải đang tiến hành khắc phục thông tuyến.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở.
Thường trực tại các điểm sạt lở ngập sâu ngập tràn để cắm biển cấm, biển cảnh báo, cảnh giới không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm.
Phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời huy động các phương tiện triển khai ứng phó với mưa lũ, cứu nạn cứu hộ, giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống.